Sau quá trình điều tra về việc xuất hiện hiện tượng giải đinh trên tuyến đường quốc lộ 37.
Đoạn qua bản Hua Nong, xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La vừa có kết luận chính thức về nguyên nhân của vụ việc cũng như các đối tượng có liên quan.
Theo đó, do mâu thuẫn trong việc làm ăn, bốn đối tượng là Quảng Văn Chính, Lò Văn Hoàng, Lường Văn Duyệt.
Trú tại huyện Thuận Châu và Tòng Văn Diên, trú tại thành phố Sơn La, đã cùng nhau giải đinh trên quốc lộ 37.
Nhắm vào xe chở hàng của ông Lương Tiến Quyết, trú tại huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, với mục đích đe dọa cảnh cáo. Sau khi cơ quan cảnh sát điều tra, chúng tôi đã điều tra xác minh làm rõ tất cả các những cái xe chạy qua đường cũng như là những người biết việc ở khu đường Tân Thảo thì không.
Không có một xe nào bị dính đinh cả. Thế cho nên là chúng tôi xác định đây nó không phải là cái nạn đinh tặc ở trên cái quốc lộ 37, và đây là nó trực tiếp thực hiện cái việc rất là hận thù cá nhân và đồng thời tranh giành thị trường. Các cái đối tượng này đã thực hiện cái hành vi như thế.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đang đề nghị giám định thiệt hại và định giá tài sản xe ô tô.
Mang biển kiểm soát 88C 09742. Khi có kết quả sẽ căn cứ vào đó để xử lý những đối tượng trên theo quy định của pháp luật.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra chúng tôi đã.
Đang đấu tranh với lại bốn đối tượng này đã làm rõ, các đối tượng đã thừa nhận cái hành vi của mình.
Và cơ quan cảnh sát điều tra hiện nay là đang đề nghị giám định những cái thiệt hại cái tài sản cũng như là định giá tài sản.
Đủ điều kiện truy tố thì chúng tôi sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện nay, lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã và đang tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Thông báo kết quả.
Điều tra tới các lái xe để người và phương tiện tham gia giao thông được an toàn và thông suốt.